Là trường hợp điển hình cho một dự án có thể đúng về loại hình, nhưng sai cả về thời điểm lẫn địa điểm.
Ngoảnh đi ngoảnh lại đã 8 năm từ khi tuyến BRT số 01 được đưa vào sử dụng tháng 12 năm 2016 với tổng mức đầu tư trên 55 triệu USD, tương đương với khoảng 1.100 tỷ.
Tuyến dài hơn 14 km, sử dụng 55 xe buýt loại 80 chỗ với giá hơn 5 tỷ đồng một xe.
Dự án được thực hiện bằng vốn vay với mục tiêu cải thiện tình trạng ùn tắc, ô nhiễm, làm nền tảng phát triển hạ tầng giao thông công cộng.
Không giống như nhiều đô thị trên thế giới đang triển khai tốt mô hình buýt nhanh, Hà Nội đang gặp thất bại toàn diện khi đầu tư xây dựng và đưa vào vận hành hệ thống này.
Nhanh làm sao được khi làn đường dành cho xe buýt vẫn vướng dừng chờ đèn đỏ, vẫn chung làn với những xe quay đầu hoặc xe.

Thực tế, mang tiếng là giải tỏa áp lực cho trục Nguyễn Trãi, nhưng với một làn đường riêng cho BRT thì trục Láng Hạ, Tố Hữu, Lê Văn Lương đã trở thành nỗi ám ảnh tắc đường, nhất là vào giờ cao điểm.
Ba làn xe một chiều và riêng BRT chiếm mất một làn, chỉ phục vụ khoảng 10 đến 15% nhu cầu của người dân.
Đẩy 85 đến 90% nhu cầu sang hai làn đường còn lại, khiến cho con đường đó lúc nào cũng trở nên quá tải.
Điều này khiến cho các xe ô tô khác.
Dù rất ấm ức nhưng cũng khó dám chen vào, còn xe máy thì đành tràn qua trong vô vọng, bởi lượng phương tiện giờ cao điểm luôn trong trạng thái điền vào chỗ trống.
Chưa kể đến lối sang của nhà chờ xe buýt BRT nguy hiểm vô cùng.
Từ nhiều năm nay, dư luận đã có ý kiến về việc khai tử tuyến BRT, trả lại phần đường dành riêng này cho tất cả các phương tiện khác.
Cái khó là dự án không thể sớm khai tử do liên quan đến cam kết với khoản vay của Ngân hàng Thế giới.
Vì vậy, buýt nhanh BRT với khoản đầu tư lên tới 55 triệu USD vào thời điểm 2016-2017, suốt 8 năm qua đã gây ra nhiều bức xúc, bất cập, để không được và bỏ cũng khó xong.
Với mục tiêu đến năm 2030, 2045, vận tải hành khách công cộng đạt được từ 40 đến 60% nhu cầu đi lại của người dân, tức là tăng 3 lần so với hiện nay, trong đó trọng tâm là đường sắt đô thị.
Hà Nội đã đồng tình với phương án thay thế buýt nhanh BRT.
Thông tin tuyến buýt nhanh BRT của Hà Nội sẽ chấm dứt hoạt động chính thức được đưa ra mới đây, khi đoàn giám sát của Ủy ban Thường vụ Quốc hội làm việc với Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội về việc thực hiện chính sách pháp luật về đảm bảo trật tự an toàn giao thông từ 2009 đến 2010.